Thưa quý vị, việc tiêu hủy hơn 11 lít xăng không đạt chất lượng.
Một lần nữa là lời cảnh báo người tiêu dùng nên mua xăng ở những cây xăng đảm bảo.
Với Nghị định 75, cạnh tranh không lành mạnh sẽ bị phạt tới 2 tỷ đồng.
Ngày hội Giáo dục châu Âu 2019 sẽ đem đến thông tin về cơ hội du học châu Âu cho người Việt Nam.
Đáng chú ý, căn hộ diện tích nhỏ sẽ được hợp thức hóa, mở ra cánh cửa sở hữu nhà.
Cho nhiều người có thu nhập trung bình và thu nhập thấp. Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong tuần cuối cùng của tháng 9, các siêu thị, cửa hàng tiện lợi đều có chương trình khuyến mãi.
Kết thúc tháng 9, bao gồm các nhóm hàng rau củ, trái cây, thịt cá và đồ dùng gia dụng.
Nho đen Mỹ giảm hẳn 35%, từ 208 đồng xuống chỉ còn 136 đồng một kg.
Cam vàng Úc giảm từ 90 đồng xuống còn 70 đồng một kg.
Thùng 30 gói mì khoai tây Omachi tôm chua cay.
Được giảm 16% từ 100.000 đồng xuống còn 84.000 đồng.
Các mặt hàng nhu yếu phẩm, thực phẩm cũng được giảm giá khá mạnh trong cuối tuần này.
Khoai sâm đất chỉ sinh trưởng ở những nơi có khí hậu lạnh và độ cao hơn 1.000 mét so với mực nước biển.
Và mỗi năm chỉ có một vụ thu hoạch vào cuối thu đầu đông.
Là đặc sản của Lào Cai, sâm đất đang được nhiều người tìm mua.
Hiện mới chỉ đầu mùa nên giá khoai sâm còn cao.
Nếu vào rộ vụ thu hoạch, giá bán lẻ từ 60 đồng một kg sẽ xuống còn từ 35 đến 40 đồng một kg.
Củ nhìn khá giống khoai lang, nhưng khi bổ ra ruột lại trắng trong hoặc màu vàng nhạt, mùi thơm nhẹ như mùi nhân sâm.
Theo Tổng cục Quản lý Thị trường, Bộ Công Thương, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bắc Giang mới đây đã tổ chức tiêu hủy 11.
Lít xăng RON 95 kém chất lượng và 248 chai LPG giả mạo nhãn hiệu.
Đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường tỉnh Bắc Giang đã phối hợp với Công an tỉnh Bắc Giang.
Sở Khoa học Công nghệ tỉnh Bắc Giang kiểm tra xử lý, tiêu hủy xăng dầu của doanh nghiệp Ngọc Tác, huyện Việt Yên.
Và doanh nghiệp Châu Minh, huyện Hiệp Hòa do kinh doanh xăng dầu không đạt chuẩn và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 27 tháng 9, Chính phủ ban hành Nghị định 75 về xử phạt vi phạm hành chính trong cạnh tranh.
Hướng dẫn chi tiết một số điều luật cạnh tranh hai nghìn mười.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 12, hành vi cạnh tranh không lành mạnh sẽ bị phạt tối đa 2 tỷ đồng.
Theo Nghị định 75 về xử phạt hành chính trong cạnh tranh.
Hành vi lạm dụng vị trí thống lĩnh thị trường, độc quyền, bị phạt 10% doanh thu trong năm tài chính liền kề.
Mức phạt vi phạm tập trung kinh tế là 5% doanh thu.
Các hành vi vi phạm khác, mức phạt tối đa là 200 triệu đồng.
Trường hợp được giảm nhẹ thì mức tiền phạt được giảm không quá 15% trung bình khung hình phạt.
Ngày 28 tháng 9, Phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam và 15 đại sứ quán của các quốc gia thành viên EU.
Đã tổ chức Ngày hội Giáo dục châu Âu năm 2019 với nỗ lực kết nối các học sinh sinh viên Việt Nam.
Với các trường đại học ở châu Âu.
Tại đây, các học sinh sinh viên Việt Nam có thể tiếp cận các cơ hội du học.
và chương trình học bổng Erasmus Plus của EU tài trợ.
Chương trình học bổng của EU đã mang lại cơ hội học tập cho hơn 3 triệu người trên toàn thế giới.
Trong đó có hơn 1 sinh viên Việt Nam.
Chương trình bao gồm các khóa học cho sinh viên, nghiên cứu sinh, cán bộ trên toàn thế giới.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố sẽ điều chỉnh tăng giá nước vào thời gian tới.
Theo đánh giá của Ủy ban nhân dân thành phố, trong 10 năm qua.
Giá nước đã lạc hậu và chưa được điều chỉnh.
Về việc tăng giá bao nhiêu, Ủy ban nhân dân đang làm lộ trình.
Và lấy ý kiến của các sở ngành liên quan.
Theo phương án của Sở Tài chính tp hcm, giá nước sạch tăng lũy tiến trong các năm tới.
với mức tăng từ năm đến sáu.
ở định mức bốn m khối đầu tiên giá nước sạch tăng lên năm sáu trăm linh đồng một m khối trong năm nay

giá nước sạch tăng lên sáu bảy trăm linh đồng vào năm hai nghìn hai mươi hai
Đáng chú ý, khi sử dụng vượt định mức trên 6 mét khối.
Người dân phải trả tới 14.400 đồng một mét khối vào năm 2022.
Bộ Xây dựng đang lấy ý kiến đóng góp quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về trung cư.
Trong đó đưa ra đề xuất cho phép xây dựng căn hộ diện tích tối thiểu không nhỏ hơn 25 m hai.
Phải có một phòng ở và một phòng vệ sinh.
Theo dự thảo, diện tích tối thiểu của căn hộ không nhỏ hơn 25 m hai.
Ở dự án nhà ở thương mại phải bảo đảm tỷ lệ căn hộ.
Có diện tích dưới 45 m hai, không vượt quá 30 tổng số căn hộ.
Trước đó trong luật nhà ở được sửa đổi năm hai nghìn mười.
Bộ đã bỏ quy định giới hạn diện tích tối thiểu là 45 m hai đối với căn hộ trung cư thương mại.
Đây được coi là định hướng mới trong việc quản lý diện tích tối thiểu của căn hộ trung cư.
Và tạo điều kiện cho người thu nhập thấp được quyền sở hữu căn hộ.
Thưa quý vị, những thông tin kinh tế mới nhất chúng tôi cập nhật.
Sẽ được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình trên sóng truyền hình nhân dân.
Qua YouTube Truyền hình Nhân dân và trên trang web nhândântv vn.
Chuyên mục Nhịp sống kinh tế.